Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 348 viên nén màu xanh nghi là ma túy tổng hợp.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, Quyền đã cất giấu số hàng trên trong hộp mì tôm.
Bước đầu Quyền khai nhận được một người phụ nữ không quen biết thuê vận chuyển số ma túy trên.
Nếu chót lọt, đối tượng sẽ được trả 1 triệu đồng.
Một vụ tai nạn thương tâm vừa xảy ra vào đầu giờ chiều ngày hôm nay.
Tại khu đô thị Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Khiến một cháu bé thiệt mạng.
Vào thời điểm trên, một cháu bé khoảng 3 tuổi chưa rõ danh tính.
Không may bị ngã từ tầng 3 xuống đất, chết tại chỗ.
Khi xảy ra sự việc, bé mặc chiếc áo màu xanh và có người thân trông giữ.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường khám nghiệm điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Còn vào khoảng 2 giờ 40 phút sáng ngày hôm nay.
Tại ấp La Ma, xã Vĩnh Tường, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu dụi 9 căn nhà.
Ngọn lửa đã bùng phát từ một căn nhà ở dãy nhà sàn của xóm Trăm La Ma.
Sau đó nhanh chóng lan rộng sang những căn nhà lân cận.
Với sự nỗ lực của các lực lượng, sau gần một giờ, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả, ngọn lửa đã thiêu dụi hoàn toàn 4 căn nhà.
Căn nhà bị thiệt hại từ 30 đến 50.
Rất may không có thiệt hại về người.
Nhưng vụ cháy đã ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của 57 nhân khẩu.
Không giới hạn số lượt đi lại trên tuyến theo ngày.
Và giá vé tháng là 200.000 đồng một người một vé.
Dành cho đối tượng hành khách phổ thông đi lại trên tuyến này.
Đây là nội dung được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đưa ra.
Tại dự thảo phương án giá vé vận chuyển hành khách công cộng.
Theo phía thành phố Hà Nội, phương án giá vé vận chuyển hành khách công cộng.
Có trợ giá áp dụng trong thời gian thí điểm vận hành thương mại.
Giá vé trên đã bao gồm tiền bảo hiểm thân thể hành khách.
Và các khoản chi phí trung gian thanh toán nếu có.